Tại thành phố Đà Nẵng, nhằm tìm ra các giải pháp phát triển kinh tế bền vững.
Viện Khoa học Xã hội vùng Trung Bộ phối hợp với Học viện Chính trị khu vực 3.
Đã tổ chức hội thảo khoa học phát triển nông nghiệp ở vùng duyên hải Nam Trung Bộ theo hướng bền vững.
Tại hội nghị, nhiều đại biểu cho rằng nên lấy tăng trưởng xanh làm động lực.
Để thúc đẩy nông nghiệp trong khu vực theo hướng bền vững trên các mặt.
Tiềm năng, thách thức, cơ chế chính sách, quản lý và sử dụng tài nguyên thiên nhiên hợp lý.
Vấn đề biến đổi khí hậu toàn cầu, tăng trưởng xanh sẽ góp phần ngăn chặn suy thoái môi trường.
Sự mất đa dạng sinh học, khai thác được nguồn lực tăng trưởng sạch.
Từ đó tạo ra một mô hình tăng trưởng và phát triển kinh tế bền vững.
Hội thảo cũng nhấn mạnh việc liên kết giữa các vùng, tạo sự giao thương hàng hóa trong khu vực.
Nhằm định hướng rõ hơn cho tiến trình tái cơ cấu và phát triển nông nghiệp trong bối cảnh hội nhập quốc tế.